Tại xã Thiện Kế, huyện Bình Xuyên, Ủy ban Nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc đã tổ chức khởi công xây dựng khu công nghiệp Thăng Long. Tới dự lễ khởi công có Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng.
Khu công nghiệp Thăng Long Vĩnh Phúc có diện tích 213 hectare, được chia làm hai giai đoạn, với tổng vốn đầu tư giai đoạn 1 là hơn 70 triệu đô la Mỹ.
Đây là khu công nghiệp lớn thứ ba của Sumitomo tại Việt Nam và là dự án thứ 26 do các nhà đầu tư Nhật Bản đầu tư vào Vĩnh Phúc.
Khi hoàn thành, dự kiến khu công nghiệp thu hút 79 dự án đầu tư với số vốn đăng ký khoảng 1,5 tỷ đô la Mỹ, giải quyết việc làm cho khoảng 25.000 lao động.
Phát biểu tại lễ khởi công, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng ghi nhận và biểu dương những kết quả và giải pháp quan trọng trong phát triển công nghiệp, hạ tầng công nghiệp và thu hút vốn đầu tư của tỉnh Vĩnh Phúc.
phó thủ tướng trịnh đình dũng ghi nhận và biểu dương những kết quả và giải pháp quan trọng trong phát triển công nghiệp hạ tầng công nghiệp và thu hút vốn đầu tư của tỉnh vĩnh phúc